Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay ngày 9 tháng 6, do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ, có nơi nhiệt độ cao nhất trên 39 độ.
Đợt nắng nóng này còn kéo dài, riêng khu vực Bắc Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 13 tháng 6.
Do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn thổi mạnh.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Nắng nóng còn có thể gây mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Hiện chỉ số tia UV ở Hà Nội và Đà Nẵng có giá trị từ 8 đến 10, mức có nguy cơ gây hại rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.